Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Tài chính vừa thống nhất phương án hỗ trợ người nuôi trồng thủy sản.
Đặc biệt là tôm hùm bị thiệt hại do bão lũ vừa qua.
Phương án hỗ trợ được thực hiện theo quyết định 12 của Chính phủ.
Áp dụng cho 4 tỉnh Bắc miền Trung bị thiệt hại từ sự cố môi trường biển.
Bão số 12 đã làm gần 2.000 tàu thuyền.
Chủ yếu là công suất nhỏ phục vụ nuôi trồng đánh bắt thủy sản trên biển.
Của hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa bị chìm, hư hỏng, phá hủy hơn 10.000 lồng bè nuôi tôm hùm. Giờ ngày mấy bữa khiếp hết nước nước mít luôn, giờ khiếp gì nữa. Con nó thao cờ nó giờ mình cũng như là phải như mà còn cái gì anh à, dù nó hết cái đó là mình cái khi mình đi lưới đi đồ một ngày mình kiếm tem hay vài tem mà mình nuôi sống cũng được. Thì bây giờ hết rồi.
Biết đâu. Bây giờ mình nói vậy rồi ai có hỗ trợ cho mình đâu, cứ nói miết rồi cái tiếc nó mệt luôn, ai hỗ trợ cho mình. Riêng tại tỉnh Phú Yên, bão số 12 làm hơn 1,1 triệu con tôm hùm thương phẩm.
Và gần 22.000 con tôm hùm giống bị chết trôi ra biển.
Đẩy hàng nghìn hộ dân rơi vào cảnh túng quẫn, nguồn sinh kế bị gián đoạn.
Nhằm tháo gỡ khó khăn này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tài chính thống nhất áp dụng quyết định 12 của Chính phủ để xác định thiệt hại.
Hỗ trợ người dân khôi phục sản xuất.
Theo quyết định này, người nuôi trồng thủy sản sẽ được xem xét khoanh nợ, giãn nợ.
Tạo điều kiện tiếp cận nguồn vốn ưu đãi, hỗ trợ chuyển đổi nghề.
Tuy nhiên, do hoạt động nuôi trồng thủy sản trên biển còn tự phát, không theo quy hoạch.
Nên việc thống kê xác định thiệt hại phải có sự giám sát chặt chẽ của cộng đồng và chính quyền các cấp.
Trước mắt, để bảo đảm sinh kế cho người dân, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề xuất chính phủ.
Phê duyệt hỗ trợ gạo trong thời gian 3 tháng cho các đối tượng nghèo, những hộ bị thiệt hại nặng do thiên tai.